Quân đội Hàn Quốc thông báo vào sáng sớm ngày hôm nay, Triều Tiên đã phóng một tên lửa đạn đạo tầm trung.
Về phía vùng biển phía đông của nước này. Đây là vụ phóng tên lửa thứ tư của Triều Tiên chỉ trong vòng chưa đầy một tuần qua.
Phản ứng ngay sau động thái trên của Triều Tiên, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã cảnh báo về một phản ứng quyết liệt.
Đồng thời cho biết Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc sẽ họp để thảo luận về vụ phóng này.
Trong khi đó, chính phủ Nhật Bản đã đưa ra cảnh báo kêu gọi cư dân ở Hokkaido và Aomori ở yên trong nhà.
Trước đó, chính phủ Nhật Bản cũng thông báo về việc Triều Tiên đã phóng một tên lửa về phía đảo Hokkaido.
Đảo xa nhất về phía bắc của Nhật Bản và tỉnh Aomori, đông bắc nước này.
Trong khi đó, cơ quan đối ngoại Liên minh châu Âu ra tuyên bố nhấn mạnh việc Triều Tiên vi phạm nhiều lần.
Và trắng trợn các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đe dọa hòa bình và an ninh quốc tế và khu vực.
EU nhấn mạnh Triều Tiên phải ngừng phóng tên lửa, kiềm chế thử hạt nhân và phản ứng mang tính xây dựng.
Trước việc Mỹ, Hàn Quốc và các thành viên khác trong cộng đồng quốc tế thể hiện sự sẵn sàng đối thoại.
Trước đó, Triều Tiên hôm 25 tháng 9 đã phóng một tên lửa đạn đạo tầm ngắn.
Sau đó là hai tên lửa vào ngày 28 tháng 9 và hai tên lửa khác vào ngày 29 tháng 9 và hai tên lửa hôm 1 tháng 10.
Động thái quân sự mới nhất của Triều Tiên diễn ra sau khi Hàn Quốc và Mỹ kết thúc cuộc tập trận hải quân.
Với sự tham gia của tàu sân bay USS Ronald Reagan và cuộc tập trận chống tàu ngầm.